Lai Châu là tỉnh có số điểm trường lẻ tại các bản lớn. Cơ sở vật chất ở các điểm trường này vốn thiếu thốn, số lượng học sinh trong độ tuổi mỗi lớp có nơi rất ít, nên giáo viên thường phải dạy ghép nhiều lớp, dẫn đến chất lượng dạy và học còn hạn chế.
Nhờ chủ trương đưa học sinh tiểu học về học bán trú tại trung tâm mà công tác giáo dục bớt phần khó khăn, chất lượng giáo dục ở các huyện cũng có phần khởi sắc.
Trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học số 1 Pa Ủ, xã Pa Ủ, huyện Mường Tè, đóng chân trên địa bàn rộng. Học sinh 100% là con em đồng bào dân tộc La Hủ, một trong ba dân tộc đặc biệt khó khăn ở Lai Châu.
Những năm trước, công tác giáo dục của các thầy cô ở đây gặp rất nhiều khó khăn do khoảng cách đi lại giữa các điểm bản và trung tâm thường khá xa và phần nhiều phải đi bộ.
Tuy nhiên, sau một thời gian thực hiện chủ trương đưa học sinh ở các điểm trường lẻ về trung tâm học bán trú, đến nay công tác giáo dục đã bớt đi những khó khăn.
Giáo viên không còn phải lo đi tìm học sinh mỗi buổi lên lớp nên tập trung tốt hơn cho chuyên môn.
Trước mình ở cắm bản ở bản Tân Biên thì nói chung là cái cuộc sống thì nó vất vả hơn nhiều. Hàng tuần thì mình phải dự trữ thức ăn cho cả tuần.
Sáng sớm ra thì mình còn phải đi gọi các em đến lớp. Còn bây giờ xuống trung tâm đây dạy thì nói chung là công việc nó cũng nhẹ nhàng hơn.
Thứ nhất là không phải dạy lớp ghép này, với lại mình có nhiều thời gian dành cho chuyên môn hơn.
Trong năm 2016-2017 này, trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học số 1 Pa Ủ đã huy động được 128 em học sinh lớp 3, lớp 4, lớp 5 ở các điểm trường lẻ về học bán trú.
Về trung tâm học bán trú, sau mỗi giờ học chính, các em học sinh còn được tham gia các hoạt động văn nghệ, thể thao bổ ích.
Ngoài ra các em còn được thầy cô giáo dạy cho những việc làm cần thiết như gấp chăn, màn, vệ sinh cá.
Nhân hàng ngày cùng lao động tăng gia sản xuất cải thiện bữa ăn, qua đó góp phần nâng cao chất lượng dạy và học ở xã biên giới này.
Học sinh về trung tâm học thì các em được tham gia nhiều cái hoạt động.
Từ đó là giáo dục cho các em có nhiều cái kỹ năng sống thông qua các hoạt động như là múa hát tập thể hoặc là chăn nuôi.
Hoặc là chơi các trò chơi dân gian.
Toàn huyện biên giới Mường Tè, Lai Châu đến thời điểm hiện tại đã huy động được 1.441 học sinh tiểu học thuộc các lớp 3, 4, 5 từ điểm trường lẻ về trung tâm học bán trú.
Việc này đã giúp xóa đi các lớp học ghép, lớp tạm tại các điểm bản, đồng thời tạo được môi trường học tập tốt hơn để học sinh phấn đấu, rèn luyện.
Bên cạnh đó, việc đưa học sinh về trung tâm giúp giảm bớt phần nào kinh phí xây dựng tại các điểm bản, qua đó tập trung nguồn lực cho các điểm trường trung tâm.
Ngoài ra còn góp phần tinh giảm được số lượng biên chế đáng kể.
Khi đưa học sinh lớp 3, 4, 5 về trung tâm đấy thì cái được lớn nhất là tăng số học sinh trên lớp lên, tạo được môi trường học tập cho các em ganh đua nhau học tập.
Cái thứ hai nữa là rút ngắn, rút bớt được cái số lượng giáo viên đi các điểm bản.
Thứ ba nữa là làm tốt được cái công tác quản lý chỉ đạo chuyên môn nó tập trung.
Việc đưa học sinh ở các điểm bản về học bán trú tại trung tâm là một chủ trương đúng đắn, giúp học sinh có điều kiện phát triển toàn diện với nhiều hoạt động bổ ích thiết thực cho cuộc sống.
Tạo được sự đồng thuận tích cực từ phụ huynh học sinh, qua đó giúp nâng cao chất lượng giáo dục ở những vùng khó khăn và đặc biệt khó khăn của Lai Châu.